Khán giả đang theo dõi bản tin Nhật ký an ninh. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính sau đây. Luật cư trú 2020 cùng với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất cấp quản lý căn cước công dân chính thức đi vào vận hành, giúp đơn.

Nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm và tặng quà cho cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông. Sau khi nghe lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Nông báo cáo nhanh về tình hình, kết quả các mặt công tác và những thành tích nổi bật của lực lượng Công an Đắk Nông trong thời gian qua.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã ghi nhận, chúc mừng những thành tích chiến công và biểu dương tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực vượt khó, chủ động làm tốt các mặt công tác của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu lực lượng công an tỉnh Đắk Nông phát huy truyền thống đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tiếp tục chủ động làm tốt các mặt công tác, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao tặng quà cho cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Đắk Nông và trồng cây lưu niệm trong khuôn viên trụ sở Công an tỉnh.
Trước đó, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và đoàn công tác đã dâng hoa, dâng hương lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Công an tỉnh Đắk Nông.
Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với Viện Khoa học và Công nghệ, Cục Công nghiệp An ninh nhằm rà soát và chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm công tác trong 6 tháng cuối năm đối với hai đơn vị.
sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Trong bối cảnh tình hình dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp, các đơn vị Cục Công nghiệp An ninh, Viện Khoa học và Công nghệ đã có nhiều nỗ lực khắc phục khó khăn, thực hiện tốt các nhiệm vụ được giao.
cũng tại hà nội thượng tướng nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an vào chiều ngày hôm nay đã tới thăm và làm việc với báo công an nhân dân
Hội Đảng lần thứ 13 và ứng dụng thành tựu cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đáp ứng yêu cầu hiện đại hóa công tác công an. Tiếp tục nghiên cứu, tiếp cận công nghệ mới trên các lĩnh vực để đề xuất các chương trình nghiên cứu trọng điểm, ứng dụng phục vụ công tác công an trong tình hình mới. Cũng tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an vào chiều ngày hôm nay đã tới thăm và làm việc với báo Công an Nhân dân. Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Mai Văn Hà, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, các đồng chí lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân, lãnh đạo các đơn vị chức năng.
Trao lãng hoa chúc mừng báo Công an Nhân dân, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận biểu dương báo Công an Nhân dân đã thực hiện quyết liệt chỉ đạo của lãnh đạo bộ để sớm đưa báo Công an Nhân dân vào hoạt động ổn định lâu dài tại trụ sở mới tại số 2 Đinh Lễ, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đánh giá cao công tác thông tin tuyên truyền của báo Công an Nhân dân thời gian qua, đồng chí Thứ trưởng mong muốn thời gian tới, cùng với báo chí cách mạng Việt Nam, báo Công an Nhân dân tiếp tục làm tốt công tác tuyên truyền, làm nổi bật hơn nữa hình ảnh, vai trò, đóng góp của lực lượng Công an Nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc. Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn lưu ý, trận tuyến phòng chống dịch COVID-19.
chào lãng hoa chúc mừng báo công an nhân dân đã thực hiện quyết liệt chỉ đạo của lãnh đạo bộ để sớm đưa báo công an nhân dân vào hoạt động ổn định